Tiếp tục phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2016 dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chiều nay Chính phủ đã nghe và thảo luận về dự thảo Nghị định quy định cơ chế tự chủ của các cơ sở giáo dục đại học công lập.
Đổi mới chế độ học phí cấp phổ thông, cơ chế giải pháp thu hút sử dụng có hiệu quả học sinh sinh viên học tập ở nước ngoài.
Sau khi tốt nghiệp đóng góp xây dựng đất nước.
Về nghiên cứu đổi mới chế độ học phí cấp phổ thông theo quy định của luật giáo dục hiện hành.
Thì người có công và thân nhân của người có công với cách mạng đang được miễn học phí.
Giảm 70% học phí cho trẻ em mẫu giáo và học sinh là người dân tộc thiểu số ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Giảm 50% học phí cho các đối tượng trẻ em mẫu giáo và học sinh, sinh viên là con cán bộ, công nhân viên chức mà cha mẹ bị tai nạn lao động.
Hoặc mắc bệnh nghề nghiệp được hưởng lương trợ cấp thường xuyên, trẻ em mẫu giáo và học sinh phổ thông có cha mẹ là hộ cận nghèo.
Ngoài ra, còn giảm học phí cho trẻ em có cha mẹ bị tàn tật, khó khăn về kinh tế.
Tuy nhiên, chế độ này hiện đã bộc lộ nhiều hạn chế. Thủ tướng cho rằng muốn xóa đói giảm nghèo thì phải từ giáo dục trở lên.
Dù ngân sách khó khăn cũng phải cân đối để dành cho giáo dục. Thủ tướng đồng ý cho học sinh trung học cơ sở thuộc diện nghèo và dân tộc thiểu số.
Giao Bộ Giáo dục làm đề án để báo cáo Chính phủ, Quốc hội trong kỳ họp tới.
Về nghị định quy định cơ chế tự chủ của cơ sở giáo dục đại học công lập, Thủ tướng đề nghị đối tượng áp dụng đại học công lập.
Cần bao phủ Nghị định 16 để thực hiện cụ thể hơn nghị định này, trình độ đào tạo phải hướng tới công dân toàn cầu.
Ứng dụng khoa học công nghệ quốc tế nhằm đảm bảo chất lượng đào tạo, Thủ tướng cũng yêu cầu cần có quy chế, cơ chế hoạt động.
Quy chế quản lý nhà nước, thí điểm một số trường đại học để rút kinh nghiệm, không để lộn xộn trong quản lý.
Thủ tướng đề nghị cần phải có một nghị định trình để báo cáo chính phủ trên cơ sở thực hiện luật pháp.
Về cơ chế chính sách, giải pháp thu hút, sử dụng có hiệu quả học sinh, sinh viên học tập ở nước ngoài sau khi tốt nghiệp.
Đóng góp xây dựng đất nước. Có ý kiến cho rằng chúng ta có rất nhiều cơ chế thu hút các chuyên gia là người Việt Nam.
Ở nước ngoài tham gia giảng dạy và đóng góp sáng kiến vào các đề tài khoa học. Thế nhưng, trên thực tế lại vướng về cơ chế chính sách.
Tại phiên họp, Thủ tướng Chính phủ ủng hộ và giao Bộ Giáo dục làm thí điểm trước trên tinh thần là các trường tự trang trải.
Giao Bộ Khoa học Công nghệ chủ trì phối hợp với các bộ liên quan là Ngoại giao, Tài chính, Kế hoạch Đầu tư, Nội vụ.
Có đề án rộng hơn để thu hút người tài, Việt kiều trên mọi lĩnh vực.